Thưa quý vị, hiện đang xuất hiện tình trạng thịt trâu giả thịt bò cung cấp cho các nhà hàng, bếp ăn tập thể với chất lượng chưa được kiểm định.
Áp lực từ chiến tranh thương mại Mỹ-Trung đã khiến nhiều ngân hàng Hàn Quốc chuyển sang Việt Nam, đóng cửa các chi nhánh tại Trung Quốc.
Đáng chú ý, từ ngày 10 tháng 10, khách hàng của Vietnam Airlines sẽ được sử dụng Wi-Fi nhưng phải trả chi phí lên tới hơn 700.000 đồng trong một chuyến bay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ tăng nhẹ 1 đồng trên 1 đô la Mỹ so với mức công bố trước.
Giá trao đổi đô la Mỹ trên thị trường tự do và ngân hàng ngoại thương cùng giảm.
Các ngân hàng khác cơ bản niêm yết giá ngang so với phiên trước.
Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ giảm mạnh ở mức 23.110 đến 23.160 đồng một đô la Mỹ, giảm 15 đồng một đô la Mỹ cả chiều mua và chiều bán so với mức niêm yết trước.
Khác với màu vàng xanh, màu tím thường thấy.
Vú sữa nhập khẩu từ Đài Loan có màu vàng tươi sáng bóng, được gọi với tên vú sữa Hoàng Kim.
Mỗi quả vú sữa tầm khoảng 500 gram, giá 350.000 đồng một quả, hiện đang đắt hàng.
Ngoài màu vàng sáng bóng, quả vú sữa vàng Đài Loan còn có đặc điểm là có núm nhọn ở phía dưới.
Vú sữa vàng có vỏ mỏng, cùi trong, không có nhựa, ăn rất ngọt và thơm.
Hạt vú sữa cũng chỉ nhỏ bằng đầu ngón tay.
Vú sữa Đài Loan là hàng hiếm, lâu lâu mới có nên dù giá khá cao nhưng vẫn nhiều người tìm mua.
Tại Hà Nội đã xuất hiện dấu hiệu doanh nghiệp nhập khẩu thịt trâu để làm giả thịt bò và cung cấp cho một số bếp ăn tập thể, bếp ăn công nghiệp.
Theo Ban chỉ đạo 389 tp Hà Nội, các cơ sở kinh doanh thịt trâu đều có hóa đơn, tờ khai hải quan nhập khẩu chứng minh đầu vào của doanh nghiệp.
Có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài, chủ yếu từ Ấn Độ.
Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đã có công văn đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tăng cường kiểm tra thịt trâu nhập khẩu.
Tại các cơ sở kinh doanh, chế biến thực phẩm, tiến hành lấy mẫu để giám định chất lượng thịt trâu nhằm ngăn chặn các hành vi gian lận về chất lượng thịt.
Và bảo đảm an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng trên địa bàn thủ đô.
Từ đầu tháng 10 tới nay, giá lợn hơi ở nhiều địa phương trong cả nước đồng loạt tăng mạnh, giá thịt lợn đang biến động hàng ngày.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới đây khẳng định sẽ phối hợp với các ngành chức năng bình ổn giá, không để Việt Nam rơi vào tình trạng khủng hoảng thịt lợn như Trung Quốc.
Giá thịt lợn đang tăng mạnh, mỗi ngày tăng từ 2 đến 3 giá, tức là từ 2.000 đến 3.000 đồng một kg.
Hiện giá lợn ở các tỉnh miền Bắc đã lên tới 60 đến 62 đồng một kg.
Các chợ đầu mối tại tp hcm thiếu hàng, giá bán lẻ đã lên tới 75 đồng một kg.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang có chủ trương tái đàn, mở rộng quy mô chăn nuôi và đã tính đến việc nhập khẩu thịt lợn. Hướng tới kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân.
Việt Nam, chương trình tọa đàm và giới thiệu dự án truyền thông Doanh nhân Việt Nam đồng hành cùng dân tộc vừa diễn ra tại Hà Nội. Cả nước hiện có trên 715.000 doanh nghiệp hoạt động và trên 5 triệu hộ kinh doanh cá thể.
Số lượng doanh nhân khoảng 5 đến 7 triệu người, đóng góp trên 60% GDP, khoảng 70% nguồn thu ngân sách nhà nước.
Nhằm ghi nhận những đóng góp trong phát triển kinh tế của cả nước, dự án Doanh nhân Việt Nam đồng hành cùng dân tộc sẽ tổ chức chuỗi chương trình, sự kiện thông qua các tọa đàm, hội thảo khoa học từ nay cho đến ngày 15 tháng 10 năm 2020.
Chính sách phương Nam mới của chính phủ Hàn Quốc trong việc tăng cường hợp tác kinh tế với các nước ASEAN đã phát huy tác dụng đối với ngành ngân hàng khi trong vòng một năm trở lại đây, các ngân hàng trong top đầu của Hàn Quốc đã chuyển trọng tâm đầu tư sang Việt Nam.
Kinh doanh sa sút buộc phải cắt giảm chi nhánh tại Trung Quốc.
Các ngân hàng Hàn Quốc đã chuyển sang Việt Nam và tăng trưởng ổn định, theo dữ liệu từ Dịch vụ Giám sát Tài chính.
Chỉ trong vòng một năm, lợi nhuận ròng của các ngân hàng Hàn Quốc tại Việt Nam tăng 70,8 triệu đô la Mỹ, tương đương mức tăng trưởng 116%, từ 61 triệu đô la Mỹ năm 2017 lên tới 131,8 triệu đô la Mỹ, tương đương 157,8 tỷ won trong năm 2018.
Theo Vietnam Airlines, từ ngày 10 tháng 10, hành khách có thể sử dụng dịch vụ Wi-Fi kết nối Internet trên một số chuyến bay.
Do hãng khai thác. Vietnam Airlines cho biết đây là lần đầu tiên khách hàng tại Việt Nam có được trải nghiệm này khi lựa chọn hãng bay trong nước.
Tuy nhiên, đây là dịch vụ có tính phí, mức giá cho dịch vụ này từ 2,95 đến 29,95 đô la Mỹ, tức là từ 75.000 đến 735.000 đồng.
Hành khách có thể lựa chọn giữa các gói cước có thời gian sử dụng và mức dung lượng khác nhau, tối đa lên tới 80 MB.
Gói cước không được dùng đồng thời trên nhiều thiết bị, duy trì cho đến khi chuyến bay kết thúc.
Thưa quý vị.
Những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật sẽ chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân.
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.